Hoàn thổ là nghĩa vụ bắt buộc của doanh nghiệp sau khi kết thúc hoạt động khai thác khoáng sản.
Tuy nhiên, trên thực tế nhiều doanh nghiệp đã làm ngơ hay thậm chí phủi tay trách nhiệm.
Việc hoàn trả lại mặt bằng sau khi khai thác đang gây ảnh hưởng trực tiếp đến môi trường.
Cũng như ảnh hưởng xấu đến tình hình sản xuất của người dân.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại xã Thạch Khoán, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Núi Đá Cóc là địa phận giáp danh giữa hai xã Đào Xá của huyện Thanh Thủy và xã Thạch Khoán, huyện Thanh Sơn.
Theo phản ánh của người dân, mỏ khoáng sản này trước đây được cấp phép cho công ty Hoàng Phát khai thác.
Hiện tại, hoạt động khai thác đã không còn diễn ra, nhưng khối lượng đất đá xô sạt sau cơn bão số 2, số 3.
Làm ảnh hưởng đến môi trường thì không hề nhỏ. Hiện nay thì chúng tôi không.
Năng để khắc phục được cái này, vì cái đất cát nó xô xuống dày lắm, cho nên hiện tại trước mắt ấy là chúng tôi thì không biết là sẽ trồng cái gì để tới đây và sau này để sinh sống được.
Vị trí này trước đây là lòng mương cung cấp nước phục vụ cho hơn 100 hectare đất nông nghiệp của bà con nơi đây.
Sau mỗi trận mưa lớn, lượng đất cát từ công trình khai thác khoáng sản xô sạt một lượng lớn xuống.
Nó đã bồi đắp và biến lòng mương trở thành con đường mòn đầy cát này.
Cái lòng mương này là ngày xưa trước kia là nó sâu tầm cỡ khoảng 1,5 mét.
Đến 2 mét, nhưng đến bây giờ là ô tô.
Đi được trên mặt mương, thế mà giờ cái cát xô lũ xuống là nó cao hơn mương rất nhiều.
Đấy, nên là cứ động mưa thì là xô lũ xuống ruộng bà con nhân dân.
Toàn bộ cái diện tích mà khai thác mà đã đổ sang cái đất của Thạch Khoán.
Qua quá trình cái cơn bão số 3 vừa qua.
Thế là làm xô lũ lấp và diện tích ruộng của khu Thạch Khoán.
Cái việc này thì chúng tôi cũng đã cùng với khu là thống kê cái diện tích thiệt hại.
Để báo cáo về huyện xin ý kiến xử lý.
Vì hiện tại là bây giờ cái đơn vị đó.
Thuộc huyện Thanh Thủy.
Tình trạng các doanh nghiệp không hoàn thổ và trả lại mặt bằng.
Sau khi khai thác khoáng sản đang diễn ra ở nhiều điểm mỏ khai thác.
Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ, gây ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt của người dân.
Vì vậy, các ngành chức năng và chính quyền địa phương.
Cần sớm tăng cường công tác giả soát, kiểm tra, giám sát.
Qua đó lập lại trật tự hoạt động khai khoáng trên địa bàn.